Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã nhận hồ sơ phúc thẩm vụ án xảy ra tại Sacri.
Qua đó thì có 7 trên 19 bị cáo kháng cáo bản án sơ thẩm.
Tuy nhiên thì bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu phó tổng giám đốc Sacri, là một trong số 7 người kháng cáo bản án sơ thẩm.
Đã tử vong do bị ung thư trước xét xử phúc thẩm.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2021, bị cáo Hồ Văn Ngon bị Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Ngon kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm. Quá trình xét xử tại tòa.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Sagri cũng đã có đơn xin xét xử vắng mặt để chữa bệnh và bảo lưu toàn bộ lời khai.
Tại cơ quan điều tra liên quan sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri.
Tại phiên sơ thẩm ngày 18 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, nguyên giám đốc Sở Xây dựng, lệnh 6 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri, bị phạt 25 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo khác bị phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù giam.
Sau bản án sơ thẩm, bị cáo Lê Tấn Hùng, Trần Vĩnh Tuyến và năm bị cáo khác có kháng cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.